Thời gian gần đây, mỗi ngày các tỉnh thành miền Tây ghi nhận hơn 2.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và tốc độ tăng bất thường này rất đáng lo ngại, đòi hỏi công tác phòng chống dịch phải tập trung quyết liệt.
Nếu như cuối tháng 9, số ca nhiễm Covid-19 của cả khu vực Tây Nam Bộ là 488 ca.
Thì đúng một tháng sau, con số này đã tăng lên 2.029 ca, cao hơn gấp 4 lần.
Những ngày đầu tháng 11 này, số ca mắc mới tiếp tục vượt mốc 2.000 ca.
Trong đó, nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng khiến công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các địa phương càng thêm khó khăn.
Ngoài các tỉnh tăng cao liên tục trong 3 ngày qua như An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang.
Thì tại các địa phương khác dịch bệnh cũng bắt đầu lan rộng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận khoảng 150 ca mắc mới mỗi ngày, cá biệt có ngày ghi nhận hơn 430 ca.
Đáng chú ý, từ 12 h ngày 2 tháng 11, tỉnh Bạc Liêu nâng cấp độ phòng chống dịch từ cấp độ 2.
nguy cơ trung bình lên cấp độ 4, cấp nguy cơ rất cao.
Các chuyên gia y tế nhận định nếu Bạc Liêu không khống chế nhanh chóng.
Sẽ có nguy cơ bùng phát lớn như trận dịch ở tp hcm vừa qua.